Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An cho biết đã bắt giữ Phan Văn Việt, chú xóm 2, xã Quế Sơn, huyện Quế Phong.
vì có hành vi dùng nỏ bắn bị thương ba người qua đường.
Hiện sức khỏe của các nạn nhân bị bắn nỏ đang được các y bác sĩ theo dõi.
Vào khoảng 12 h 10 phút ngày 5 tháng 5, Phan Văn Việt đứng bên đường tại ngã ba chợ thị trấn Kim Sơn, Quế Phong.
Đã bất ngờ dùng nỏ săn thú bắn người đi đường làm ba nạn nhân bị thương.
Trong đó chị Lô Thị Vân sinh năm 1989, trú tại bản Hữa Văn, xã Châu Kim bị bắn vào lưng.
Em Lô Văn Kỳ sinh năm 1999, trú tại bản Đai, xã Quế Sơn bị bắn vào bẹn đùi.
Còn chị Vi Thị Dung sinh năm 1983, trú ở khối 8 thị trấn Kim Sơn bị bắn vào đùi.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Quế Phong nhanh chóng truy bắt đối tượng.
Khi phát hiện Việt đang trên đường về nhà, công an thuyết phục nhưng đối tượng chống cự.
Có ý định bắn nỏ về phía công an nhưng bị khống chế kịp thời.
Hiện cả ba nạn nhân được sơ cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Quế Phong.
Vụ việc đang được công an huyện Quế Phong điều tra làm rõ.